Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cho biết trong đợt rét đậm rét hại tại các tỉnh miền núi phía Bắc kéo dài từ ngày 27 tháng 1 năm 2018 đến nay đã làm hơn 2.100 con gia súc gia cầm bị chết.
Trong đó, tỉnh Sơn La có số gia súc gia cầm chết nhiều nhất với 670 con, tiếp đến là tỉnh Yên Bái 481 con, Thanh Hóa 399 con, Lào Cai 343 con, Cao Bằng 215 con, Bắc Cạn 143 con và Hòa Bình 115 con.
Như vậy, từ đầu năm 2018 đến nay, rét đậm rét hại đã làm gần 4.800.
Con gia súc gia cầm bị chết.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống thiên tai, theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão San Ba, tin gió mùa đông bắc, rét và gió mạnh trên biển, đồng thời tiếp tục đôn đốc các tỉnh, thành phố khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ chủ động triển khai các biện pháp ứng phó với rét đậm, rét hại.